Vào hồi 15 giờ chiều nay, tại trạm thủy văn Ấm Thượng trên sông Thao, mực nước đã lên tới 24,5 mét, dự kiến sẽ còn tiếp tục lên.
Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Thọ đã ra lệnh báo động số 1 cho Ban Chỉ huy các huyện Hạ Hòa, Thanh Ba, Cẩm Khê.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác công trình thủy lợi Phú Thọ, yêu cầu triển khai lực lượng, vật tư, phương tiện theo cấp báo động đã quy định.
Tăng cường tuần tra canh gác, phát hiện mọi sự cố, hư hỏng của đê kè, cống, trạm bơm để xử lý kịp thời. Thực hiện vận hành cống và trạm bơm ven sông đúng quy trình, bảo đảm an toàn.